Tại Hà Nội, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Dân vận Trung ương đã tiếp đoàn cựu giáo viên kiều bào tại Thái Lan về thăm Việt Nam.
Đồng chí Trương Thị Mai khẳng định, Đảng và Nhà nước ta luôn đánh giá cao những đóng góp quý báu.
Của cộng đồng người Việt Nam tại Thái Lan trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Các thầy cô giáo trong đoàn cựu giáo viên về thăm Việt Nam lần này là những người đã trực tiếp tham gia.
Vào sự nghiệp bảo tồn ngôn ngữ và văn hóa Việt, nỗ lực khắc phục những khó khăn.
Quyết tâm gìn giữ bản sắc văn hóa và tiếng Việt ở nước ngoài.
Đồng chí Trương Thị Mai mong muốn các cựu giáo viên kiều bào tại Thái Lan nói riêng.
Cũng như cộng đồng người Việt Nam tại Thái Lan tiếp tục truyền thống đoàn kết gắn bó.
Gìn giữ phát huy văn hóa truyền thống của dân tộc, duy trì tiếng Việt.
Và có những đóng góp xứng đáng vào sự nghiệp xây dựng quê hương.